Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do ncov gây ra.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ra công điện yêu cầu dừng tất cả lễ hội.
Kể cả lễ hội đã khai mạc tại các địa phương đã công bố dịch.
Bên cạnh mục đích bảo đảm an toàn cho người dân.
Thì đây được coi là dịp để chấn chỉnh lại hoạt động của các lễ hội.
Việc tạm dừng tất cả các lễ hội sẽ có tác động như thế nào đến người dân?
Bài toán chấn chỉnh hoạt động lễ hội sẽ được thực hiện như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Những ngày đầu xuân năm mới, nhiều vùng trên cả nước bắt đầu khai hội. Bên cạnh những lễ hội được tổ chức và diễn ra bài bản văn minh thì vẫn có những hình ảnh phản cảm diễn ra tại một số lễ hội như thế này. Thật đáng buồn khi lẽ ra lễ hội là không gian để gắn kết cộng đồng trong một mạch nguồn văn hóa, lại biến thành nơi chứng kiến những hành động, những hình ảnh xấu xí như thế. Vậy đâu là nguyên nhân sâu xa của thực trạng này? Vấn đề của chúng ta ở đây là chúng ta tổ chức như thế nào cho nó thật sự là văn minh, cho nó thật sự là văn hóa thì chúng ta ở những cái địa phương đấy lại làm chưa tốt. Người ta quá mê tín dị đoan, tức là cái tín ngưỡng nó đã bị đẩy lên.
Thiếu cái nhận thức về cái sự đúng đắn trong các cái hành vi của mình.
Trong những năm gần đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng các cơ quan quản lý trực tiếp.
Đã có nhiều việc làm để quản lý chặt chẽ, chấn chỉnh hoạt động của các lễ hội.
Nhờ đó nhiều hành vi phản cảm cũng đã giảm.
Song câu chuyện chấn chỉnh hoạt động lễ hội chắc chắn cần nhiều thời gian.
Và giải pháp mạnh tay hơn rất nhiều để đạt hiệu quả như mong muốn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có cái công điện.
Yêu cầu là tạm dừng tất cả các lễ hội.
Vậy thì việc tạm dừng các lễ hội như vậy nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái đời sống của người dân thưa ông?
Rõ ràng đây là một cái ảnh hưởng rất lớn. Nó.
Đã tạo ra một cái, có thể nói là một cái khoảng trống rất lớn.
Đối với nhiều thành phần cư dân thì nó là một cái sự hẫng hụt.
Và đối với một số ngành kinh tế.
Nhưng tôi cho rằng đó là một cái khoảng, một cái sự tĩnh lặng cần thiết.
Cần thiết để cái gì ạ?
Để chúng ta nhìn lại cái công tác.
Việc tổ chức lễ hội trong thời gian qua.
Vậy thì cần chấn chỉnh như thế nào?
Để các lễ hội sẽ trở nên đẹp hơn, văn minh hơn.
Về phía các địa phương nơi tổ chức lễ hội.
Thì chúng ta phải đề cao được cái trình độ nhận thức.
Và cái ý thức của các thành viên trong ban tổ chức.
Không thay đổi kịch bản vì lợi ích kinh tế.
Cái thứ hai là cái công tác tuyên truyền.
Về mục đích, ý nghĩa rồi diễn trình.
Và những cái giá trị văn hóa.
Những cái nét đẹp trong từng hội.
Thì phải được tăng cường hơn nữa.
Cái thứ ba là cái công tác giám sát.
Của cái ngành văn hóa của các cấp.
Cần phải được tăng cường hơn nữa.
Và dần dần hướng tới phải xây dựng.
Cái bộ luật về hội.
Thì mới có thể giải quyết được.
Chứ còn chúng ta chỉ tuyên truyền nhắc nhở hoặc.
Chỉ xử phạt một cách nó nhẹ nhàng.
Không kiên quyết nghiêm khắc.
Thì những cái lệch lạc trong hội.
Đặc biệt là những cái hội.
Mà có cái tính chất tranh giành.
Tính cách đua tài.
Nó sẽ bị biến tướng, nó trở thành những cái.
Những cái trò bạo lực.
Xin trân trọng cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc tạm dừng lễ hội là việc làm cần thiết.
Tuy nhiên, dù ít hay nhiều.
Thì rõ ràng nó cũng đang ảnh hưởng không nhỏ.
Đến đời sống của người dân.
Dù vậy, việc dừng lại này.
Chắc chắn cũng sẽ là một cơ hội.
Để nhìn nhận và chấn chỉnh lại lễ hội.
Và hy vọng rằng khi dịch bệnh.
Đã được kiểm soát và đẩy lùi.
Thì lễ hội sẽ trở lại đẹp hơn.
Văn minh hơn bởi mỗi người.
Đã có ý thức sâu sắc về trách nhiệm.
Về hành vi của mình khi tham gia lễ hội.